Thưa quý vị, Luật Thủy sản 2017 có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 với nhiều điểm mới quan trọng.
Những điểm mới này được coi là bước ngoặt nhằm chuyển hướng từ nghề cá nhân dân.
Thành nghề cá có trách nhiệm, phát triển hiệu quả và bền vững.
Đặc biệt đây cũng là cơ hội để ngành thủy sản Việt Nam gỡ thẻ vàng.
Tuy đã có lộ trình 2 năm để thực hiện, nhưng khi hiệu lực của luật chính thức được thi hành.
Thì ngư dân Việt Nam vẫn đứng trước khá nhiều khó khăn.
Từ chuyển đổi tàu cá, ngư trường đánh bắt đến việc truy xuất nguồn gốc.
Và để hiểu hơn về vấn đề này, xin mời quý vị sẽ cùng đến với phần trò chuyện sau đây.
Của biên tập viên Thúy Quỳnh cùng khách mời của chúng ta.
Xin được mời biên tập viên Thúy Quỳnh ạ.
Xin cảm ơn trường quay S2.
Vâng, thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, Luật Thủy sản mới bắt đầu có hiệu lực.
Với hàng loạt quy định khắt khe hơn trong việc quản lý hoạt động khai thác đánh bắt xa bờ.
Trong đó thì quy định về truy xuất nguồn gốc thủy sản để dán tem thủy sản.
Được coi là yêu cầu khó nhất đối với ngư dân hiện nay.
Bởi hầu hết thì ngư dân vẫn giữ những thói quen khai thác thủ công trước kia.
Các yêu cầu kỹ thuật trong khâu sơ chế xử lý đóng gói cũng chưa thực hiện được.
Điều này thì đã gây ra không ít khó khăn cho đầu ra của thủy sản khai thác về.
Nhiều sản phẩm đánh bắt về thì ngư dân buộc phải bán giá thấp hơn hoặc là để hư hỏng.
Do không truy xuất được nguồn gốc để thương lái thu mua.
Vậy thì ngư dân cần làm gì để đáp ứng được những thay đổi trong quy định của Luật Thủy sản 2013?
Để làm rõ về điều này thì chúng tôi đã mời tới trường quay ngày hôm nay.
Ông Nguyễn Hoài Nam là Phó Tổng Thư ký Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Xin cảm ơn và chào các quý vị đại biểu xem truyền hình nhân dân.
Trước khi đến với cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng đến với một đoạn clip ngắn ngay sau đây.
Hàng chục tấn mực lưu kho từ vài tháng qua.
Lo sợ mực ẩm mốc, hư hỏng, nhiều cơ sở thu mua mực đang xoay sở bán hàng ứ đọng.
Từ đầu năm 2019 đến nay, tiêu thụ mực xà của ngư dân bị ách tắc.
Hiện có hơn 1.500 tấn mực khô bị ứ đọng.
Nguyên nhân là do khối lượng lớn mực khai thác không trích xuất được nguồn gốc thủy sản theo quy định.
Với tình hình này thì không những người ngư dân, kể cả những người buôn bán trên bờ cũng ảnh hưởng.
Bởi vì khi con mực không bán được, giá thấp thì cái người buôn bán trên bờ họ cũng ảnh hưởng theo.
Bởi vì cái số hàng hóa họ bán xuống đó họ lấy chưa được tiền.
Việc luật mới có hiệu lực nhưng thực hiện chưa đồng bộ của các bộ ngành.
Cũng gây khó cho ngư dân và chính quyền địa phương.
Theo nghị định số 26, tàu cá dài trên 24 mét phải gắn thiết bị giám sát hành trình trước tháng 7 năm 2019.
Và tàu dài từ 15 m đến dưới 24 m phải gắn trước tháng 1 năm 2020.
Tuy nhiên cho đến nay, hầu hết tàu thuyền đều chưa gắn thiết bị giám sát hành trình.
Theo quy định.
Nguyên nhân là do Tổng cục Thủy sản chưa công bố danh sách các thiết bị đạt chuẩn chất lượng.
Để địa phương và ngư dân lắp đặt.
Bộ Nông nghiệp là có phân cho Quảng Ngãi là 50 cái thiết bị giám sát hành trình.
Và giao cái việc lắp đặt thiết bị cho cái công ty Viettel ở Đà Nẵng người ta lắp đặt.
Nhưng mà hiện nay là giao cho họ lắp đặt nhưng mà chưa ký được cái hợp đồng.
Bộ Nông nghiệp chưa có kinh phí.
Lúng túng với luật thủy sản, ngư dân, chính quyền cơ sở.
Chưa sẵn sàng, bộ ngành chậm triển khai các giải pháp.
Hệ lụy là thủy sản tồn đọng, giá thành thấp, nguy cơ tàu nằm bờ đang hiện hữu.
Ngư dân và chính quyền địa phương sẽ mất nhiều thời gian.
Mới có thể thích ứng với luật chơi mới trên biển lớn.
Thưa ông Nam, quy định về truy xuất nguồn gốc thủy sản.
Thì yêu cầu là ngư dân phải thực hiện như thế nào?
Theo quy định mới tại Luật Thủy sản 2017 thì ngư dân sẽ phải trước hết là.
Tuân thủ các cái quy định theo cái yêu cầu mới về tàu thuyền.
Cụ thể ở đây là các cái giấy phép về tàu thuyền chuyển đổi từ cái quy định ngày trước.
Từ sức ngựa là sang gọi là chiều dài. Thì.
Cái việc này nó ảnh hưởng đến cái chuyện là các cái quy định về các cái vùng khai thác.
Việc thứ hai là ngư dân sẽ phải thực hiện cái việc là khai báo trước khi rời cảng.
Và trước khi mà về cảng là ít nhất là 1 tiếng đồng hồ đối với lại ban quản lý cảng cá.
Và thứ ba rất là quan trọng đó là cái việc mà phải ghi chép nhật ký đầy đủ.
Và phải nộp nhật ký theo quy định.
Và một cái việc nữa hiện nay theo yêu cầu của luật thủy sản mới.
Cũng là một yêu cầu của hội nhập, đó là phải lắp các thiết bị giám sát hành trình.
Vậy thì trên thực tế là những hoạt động khai thác của ngư dân ấy,
Thì có đáp ứng được những yêu cầu theo quy định mới hay không?
Cái khó khăn trước hết mà chúng tôi thấy ở đây đó là cái việc mà cái ghi nhật ký.
Cái này cũng là cái mà trước đây đã có những cái bất cập.
Nhưng mà bây giờ thì chúng tôi cũng rất mong muốn rằng bà con ngư dân để làm tốt cái việc này.
Cái thứ hai là cái việc mà lắp đặt các cái thiết bị giám sát hành trình.
Như chúng ta đã biết, đây là cái quy định.
Để chúng ta hội nhập.
Không chỉ có mỗi là cái khuyến nghị của châu Âu đây, mà đây cũng là cái yêu cầu.
Thì chúng tôi được biết là đến giai đoạn hiện tại là vào tháng 7 2019 như hiện nay.
Thì cái quá trình này diễn ra ở 28 tỉnh thành vẫn đang tiếp tục.
Nhưng mà với các ý kiến từ các địa phương thì chúng tôi cũng biết là còn những cái vướng mắc.
Liên quan đến cái quá trình mà chuyển đổi, quá trình lắp đặt, quá trình vận hành.
Nhiều địa phương lại đang chậm trong việc công bố tiêu chuẩn cũng như là chất lượng của các thiết bị này.
Phải chăng là chúng ta cần thêm thời
Gian để có thể thực hiện được những cái quy định mới này tốt hơn.
Hiện nay cái việc lắp thì một số địa phương cũng có cái lúng túng.
Lúng túng thứ nhất ở đấy là đúng là về khuôn khổ trong cái quy định.
Thì chúng ta cũng chưa có được ngay cái quy định gọi là quy định tối thiểu.
Đối với những thiết bị mà cần lắp đặt ở đấy theo đúng nghĩa là thiết bị giám sát hành trình.
Nó khiến cho cái việc là khi mà vừa chạy vừa xếp hàng.
Thì bà con ngư dân sẽ lúng túng trong cái chuyện là chọn lựa để nó phù hợp, nó đáp ứng được.
Việc thứ hai là một số.
Các thiết bị giám sát hành trình mà cũ bây giờ chuyển đổi.
Thì cũng có những cái gọi là lung túng trong quá trình mà ví dụ như là bảo trì.
Hoặc là khắc phục những cái gọi là hỏng hóc.
Hiện tại thì giá của rất là nhiều loại thủy sản đánh bắt về đang giảm mạnh ở các tỉnh thành miền Trung.
Do là không đáp ứng được yêu cầu về mặt truy xuất nguồn gốc.
Vậy thì chúng ta có những cái giải pháp như thế nào để hỗ trợ ngư dân vào lúc này?
Vừa qua là tại Quảng Ngãi chẳng hạn.
Liên quan đến bà con có làm các cái đơn hàng là mực khô để xuất sang thị trường Trung Quốc.
Với quy định mới của Trung Quốc khi mà họ chuyển cái công tác mà gọi là kiểm soát nhập khẩu.
Từ phía bên kiểm dịch sang cơ quan hải quan của họ.
Thì một số những cái quy định mà họ áp dụng đồng loạt như là ghi nhãn.
Như là vấn đề hồ sơ, chứng thư mà kèm theo lô hàng.
Tất cả những chuyện đấy nó cũng kéo theo cái việc là bà con chúng ta khi mà làm theo các đơn hàng.
Các doanh nghiệp làm theo các đơn hàng mà không cập nhật kịp thời.
Hoặc là không đáp ứng được ngay với những cái lô hàng mà tạm gọi là chúng ta chưa.
Chưa, chưa, chưa.
Chưa hoàn tất được thì nó sẽ có vướng mắc ở chỗ này.
Vậy thì ông có lời khuyên nào dành cho ngư dân để có thể sớm thay đổi?
Và thích nghi được với những yêu cầu khắt khe này?
Đối với lại các bà con ngư dân trong giai đoạn mà chúng ta đang chuyển đổi.
Sang một cái nghề cá có trách nhiệm hơn.
Theo yêu cầu của hội nhập, theo yêu cầu của bản thân cái gọi là cái nghề cá của chúng ta.
Thì những bất cập ấy chúng ta sẽ phải có cái đối thoại nhiều hơn.
Để tìm cái tiếng nói chung để giải quyết những cái mà tạm gọi là bất cập.
Thì cộng đồng doanh nghiệp chúng tôi cũng chia sẻ cái chuyện đấy.
Chia sẻ bằng cách là chúng tôi đồng hành trong vấn đề về cái thu gom.
Các cái nguồn nguyên liệu mà đáp ứng cái chất lượng để xuất khẩu.
Dù là châu Âu hay là ở các thị trường khác.
Và một cái cuối cùng nữa đó là chúng tôi cũng rất muốn rằng là bà con ngư dân.
Những người đang bám biển, những người đang có rất nhiều những cái khó khăn.
Ở giai đoạn chuyển đổi này thì luôn là cái người mà gọi là tiên phong.
Trong lĩnh vực mà tuân thủ các quy định.
Tôi nghĩ rằng là trong bối cảnh chuyển đổi thì chúng ta cũng không có con đường nào khác.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân ạ.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, khai thác thủy hải sản là thế mạnh của chúng ta nhiều năm qua.
Nhưng khi những yêu cầu của thị trường ngày càng khắt khe.
Thì chúng ta lại bộc lộ những vấn đề còn yếu và thiếu trong hoạt động này.
Các quy định đưa ra nhằm nâng cao giá trị nguồn lợi và hiệu quả khai thác thủy sản.
Tuy nhiên, để ngư dân sớm thích nghi được với những yêu cầu này.
Thì ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền, cần có những giải pháp hỗ trợ cụ thể.
Để họ thay đổi và bắt kịp với xu thế, với yêu cầu của thị trường.
Có như vậy thì ngư dân mới có thể yên tâm bám biển.